Phó Thủ tướng quán triệt phải đẩy nhanh hơn tốc độ tiêm vaccine theo hướng chuyển từ ưu tiên cho nhóm người có bệnh nền.
Người trên 50 tuổi sang phấn đấu tiêm cho tất cả người dân thuộc nhóm tuổi chỉ định tiêm.
Đặc biệt không để người trên 50 tuổi, người có bệnh nền, trừ một số ít người thuộc nhóm chống chỉ định không được tiêm vaccine phòng covid 19.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, giả sử biến chủng Omicron có độc lực nhẹ đi thì vẫn có một tỷ lệ người đã tiêm đủ vaccine bị nhiễm.
Trong đó sẽ có một tỷ lệ bị nặng.
Nếu chúng ta để số ca nhiễm nhiều.
Dồn vào một thời điểm gây quá tải hệ thống y tế thì tỷ lệ tử vong sẽ rất cao, vì vậy không được lơi lỏng cảnh giác.